Tính đến hết ngày 26 tháng 4, cả nước có tổng cộng trên 46.500 đề nghị gia hạn nộp thuế và tiền thuê đất được gửi đến các cơ quan thuế với tổng số tiền gia hạn là hơn 7.300 tỷ đồng.
Số liệu lũy kế tính đến hết ngày 26 tháng 4 năm 2020, cả nước có 46.163 doanh nghiệp, tổ chức và 391 cá nhân đề nghị gia hạn.
Tổng số tiền thuế và tiền thuê đất gia hạn lũy kế là 7.374 tỷ đồng, trong đó gia hạn đối với tổ chức doanh nghiệp là 7.367 tỷ đồng, bao gồm tiền thuế giá trị gia tăng là 1.432 tỷ đồng, tiền thuế thu nhập doanh nghiệp là 4.977 tỷ đồng, tiền thuê đất là 958 tỷ đồng, gia hạn đối với cá nhân là 7,1 tỷ đồng.
Để doanh nghiệp người nộp thuế được thụ hưởng quyền lợi mà không phải đến cơ quan thuế làm thủ tục.
tổng cục thuế đã thực hiện các bài hỏi về tiền thuế và tiền thuế doanh nghiệp
Thuế trên ứng dụng thuế điện tử để tiếp nhận đề nghị gia hạn nộp thuế và tiền thuê đất qua mạng.
Thời hạn gửi đề nghị gia hạn thời hạn nộp thuế và tiền thuê đất là trước ngày 30 tháng 7 năm 2020.